Thời điểm gần đến Tết, tình hình buôn lậu pháo càng trở nên phức tạp.
Trong những ngày vừa qua, lực lượng chức năng tại tỉnh Quảng Trị đã nỗ lực bắt giữ nhiều vụ vận chuyển.
Buôn bán trái phép pháo với số lượng lớn.
Lực lượng liên ngành tại cửa khẩu quốc tế Lao Bảo vừa phát hiện bắt giữ vụ vận chuyển pháo lớn nhất từ trước đến nay.
Với khối lượng 1 tấn pháo lậu.
Số pháo này được các đối tượng vận chuyển cất giấu che chắn bằng các lớp kim loại và hàng hóa khác.
Trên xe ô tô mang biển kiểm soát 29C 96172 do tài xế Nguyễn Ngọc Quỳnh sinh năm 1981.
trú tại Hưng Yên điều khiển làm thủ tục thông quan.
số pháo này được các đối tượng vận chuyển cất dấu che chắn bằng các lớp kim loại và hàng hóa khác

chú tại hưng yên điều khiển làm thủ tục thông quan
Hiện nay các đối tượng buôn lậu pháo sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi hơn các năm trước.
Như tập kết pháo dọc tuyến sông Sepol, chia nhỏ số lượng pháo và lợi dụng vào thời điểm đêm tối.
Hoặc rạng sáng để thẩm lậu qua biên giới, vận chuyển về tuyến quốc lộ 9.
Pháo được các đối tượng tập kết ở nhiều điểm, dùng nhiều loại xe khác nhau đưa về nội địa.
Và sẵn sàng chống trả lại lực lượng chức năng khi bị phát hiện.
Thì trong thời gian vừa qua, lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo nói chung và trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo nói riêng là phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng ở cửa khẩu, các lực lượng của bạn Lào, đặc biệt là lực lượng hải quan ở cửa khẩu quốc tế Lao Bảo để làm tốt cái công tác kiểm tra, kiểm soát, tuần tra cũng như là kiểm soát các cái hoạt động ra vào ở cửa khẩu nhằm là phát hiện, đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả đối với cái hoạt động buôn bán vận chuyển trái phép pháo.
Từ nay cho đến Tết Nguyên đán Tân Sửu, các đối tượng vận chuyển pháo sẽ còn manh động và liều lĩnh hơn.
Điều này tạo nên mối hiểm nguy đe dọa đến tính mạng tài sản của nhiều người.
Thực trạng trên đòi hỏi cần có sự phối hợp chặt chẽ, đồng bộ từ các lực lượng chức năng.
Để bình yên cho người dân vui xuân đón Tết cổ truyền của dân tộc.